Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì từ đêm qua cho đến ngày mai 27 tháng 10.
Trên khắp cả nước, xu thế thời tiết chủ đạo là có mưa rào và dông rải rác.
Riêng tại khu vực Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội thì trưa chiều trời nắng, đêm và sáng trời lạnh.
Quý vị lưu ý mang theo ô, áo mưa cũng như là áo khoác mỏng.
Ngoài ra thì hiện trên Biển Đông cũng mới hình thành một áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách Khánh Hòa khoảng 300 km.
Cách Ninh Thuận khoảng 280 km.
Gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 100 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km, đi vào khu vực từ Khánh Hòa cho đến Bình Thuận.
Và sẽ suy yếu thành một vùng áp thấp.
Trên biển dự báo sẽ có gió mạnh, sóng lớn cao từ 2 đến 4 mét.
Từ chiều nay thì trên đất liền khu vực ven biển từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Cũng có gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp.
Trước tình hình trên, Thủ tướng Chính phủ đã ký ban hành công điện về việc chủ động ứng phó áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng mạnh lên thành bão và khắc phục hậu quả mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.